Thông tin đầu tiên đến từ Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ trong tỉnh và Bộ Công an.
Đã phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 13 kg ma túy dạng ketamin, một xe ô tô, hai xe mô tô, 7 điện thoại di động, 182 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 11, lực lượng phối hợp phá án đã bắt giữ đối tượng mang quốc tịch Lào.
Là Khăm Lạ Công Mạ Ni, là tài xế xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh vào Việt Nam.
Đang vận chuyển hơn 13 kg ma túy dạng ketamin để giao cho đối tượng tại địa bàn huyện Minh Hóa.
Đến 4 giờ 30 phút cùng ngày, tại km 93 900 quốc lộ 12C thuộc địa phận xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tăng đối tượng Đinh Thị Thanh có hành vi nhận hơn 13 kg ma túy dạng ketamin.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Đinh Thị Hoàng Yến, trú tại tỉnh Quảng Bình, giao tiền công vận chuyển.
Ma túy với số tiền hơn 22 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp cho đối tượng Khăm Lạ Công Mạn Ni.
Tại địa bàn xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Thanh và Yến thu giữ hơn 160 triệu đồng và ba điện thoại.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000, trú tại xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 11 năm 2022.
Tại cửa hàng tạp hóa của gia đình bà Nguyễn Thị Liên ở thôn Vũ Xá, xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Có một nam thanh niên điều khiển xe mô tô đến giả vờ mua hàng.
Sau đó dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Liên, cướp đi một túi sách màu đen.
Bên trong có tiền, thẻ cào điện thoại và một số hóa đơn rồi bỏ chạy.
Hậu quả khiến bà Liên bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã xác định Oai là đối tượng gây ra vụ án trên.
Thu giữ trên người đối tượng số tiền 4 triệu 500 ngàn đồng cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vẫn đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Ngày hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế đã có thông tin bước đầu về vụ tai nạn thảm khốc.
Khiến hai người chết, 13 người bị thương xảy ra trên địa bàn tỉnh vào tối qua.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Nguyễn Hà Tấn Thiện điều khiển xe ô tô khách.
Đi không đúng với làn đường quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đã xác định lái xe không vi phạm nồng độ cồn.
Và đang xét nghiệm về ma túy theo quy định.
Trước đó vào khoảng 22 h 40 phút ngày 9 tháng 11 tại km 17 500 đoạn đường thông tạm thời.
Của bên cam lộ La Sơn quốc lộ 1, đường Tranh Huế, đoạn tuyến đã bàn giao cho Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xã Hương Thọ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe khách.
Hậu quả khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ, 13 người khác bị thương được đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Cả hai phương tiện đều bị hư hỏng nặng.
Trong sáng cùng ngày, ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến bệnh viện thăm hỏi động viên các nạn nhân, đồng thời hỗ trợ 5 triệu đồng một người tử vong.
Và 2 triệu đồng đối với một người bị thương.
Vào chiều ngày 10 tháng 11, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 13.
Đoạn qua khu phố 3 thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy đã tông vào đuôi xe tải đang dừng bên đường khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, chiếc xe máy do hai thanh niên nam nữ điều khiển.
Chở nhau lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Hớn Quản.
Đến khu phố 3 thị trấn Tân Khai thì bất ngờ tông vào đuôi xe tải.
Đang dừng phía trước, cú tông mạnh khiến hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức đang tiến hành điều tra nguyên nhân.
Của vụ cháy tại chợ Tân Lập nằm trên đường Nguyễn Duy Trinh thuộc phường Bình Trưng Đông.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ 30 phút cùng ngày, hai kiosk bán quần áo trong chợ này.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội, phát hiện hỏa hoạn.
Người dân xung quanh mang bình chữa cháy đến dập lửa và trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Thủ Đức có mặt và nhanh chóng khống chế dập tắt đám cháy.
Do ngọn lửa vẫn còn âm ỉ và tỏa nhiệt nên đến 7 giờ sáng cùng ngày.
Lực lượng chữa cháy tiếp tục phun nước làm mát khu vực và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhiều tài sản bên trong bốn sạp hàng tại chợ Tân Lập đã bị lửa thiêu rụi.
Thiệt hại cụ thể về tài sản vẫn đang được thống kê.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Ngày 10 tháng 11, sau khi tiếp nhận hồ sơ và kết luận điều tra từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ra lệnh tiếp tục tạm giam đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Theo đó, trong quá trình tạm giam, con trai bà Nguyễn Phương Hằng là ông Nguyễn Quang Tuấn.
sinh năm 1990, ngụ quận 7 tp hcm.
Thông tin đã gửi đơn đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm và Công an tp hcm.
Nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh cho bà Hằng được tại ngoại.
Tuy nhiên, đơn của ông Tuấn không được chấp nhận.
Theo kết luận điều tra bổ sung, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội.
Như YouTube, Facebook để công kích, xúc phạm nhân phẩm nhiều cá nhân.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã cảnh báo nhưng bà Hằng không dừng lại.
Mà có lời lẽ thô tục trên mạng xã hội để chửi bới, xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhiều người.
Bên cạnh khởi tố tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Công an tp Hcm cũng mở rộng điều tra làm việc.
Với các cá nhân như ekip hỗ trợ kịch bản nội dung cho bà Hằng chửi trên sóng livestream.
Làm việc với các youtuber phát sóng trực tiếp mỗi khi bà Hằng lên sóng.
Làm việc với các luật sư tham gia những buổi công kích trực tiếp của bà Hằng trên mạng xã hội.
Rạng sáng ngày 10 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành giết mổ động vật 389 huyện Định Quán, Đồng Nai.
Đã bất ngờ kiểm tra các điểm giết mổ và đã lập biên bản hai trường hợp vi phạm.
Đoàn đã bất ngờ kiểm tra tại nhà ông Trần Phi Long, ngụ ấp 1 xã Phú Ngọc, huyện Định Quán.
Và phát hiện ông Long đang giết mổ một con heo không đúng nơi quy định.
Ông Long cũng không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc giết mổ heo.
Trước đó, đoàn cũng kiểm tra tại hộ bà Đinh Thị Yếu ở ấp 6 xã Suối Nho.
Và bắt quả tang bà Hiếu đã giết mổ một con heo trái phép.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tiến hành xử lý nhiệt đối với số heo trên.
Và yêu cầu ông Long, bà Hiếu ký cam kết không tái phạm.
Được biết, từ đầu tháng 6 năm 2022 đến nay, đoàn kiểm tra liên ngành giết mổ động vật 389 huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã liên tục kiểm tra công tác này và bắt quả tang gần 10 trường hợp vi phạm.
Với quyết tâm cao nhất không để nạn giết mổ động vật trái phép hoạt động trên địa bàn.
Ngày 10 tháng 11 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Thành Tha.
Tên thường gọi là Tha Mập, 33 tuổi, ngụ tại khóm 7, thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 1 năm 2022, Tha thỏa thuận thống nhất và kêu Nguyễn Trọng Tính.
Tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long, đi lấy súng và 5 viên đạn.
Bán cho Trần Hữu Thắng, 51 tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Thắng mua và cất giấu súng tại nhà với mục đích để bắn chó hàng xóm.
Vì chó thường xuyên cắn gà vịt của mình.
Đến tháng 5 năm 2022, Thắng đem khẩu súng và 5 viên đạn bán cho Lê Văn Giang, 34 tuổi.
Ngụ ấp Lo Co A, xã An Trường A, huyện Càng Long với giá 5 triệu đồng.
Do không sử dụng được nên Giang nhờ Tính đến gặp Thắng để trả lại súng, lấy lại 5 triệu đồng.
Và hứa cho Tính 2 triệu đồng.
Sau đó, Tính lấy khẩu súng cùng 5 viên đạn đi tìm Thắng nhưng không gặp.
Trên đường đi đến địa điểm thuộc khóm 6 thị trấn Càng Long.
Thì bị lực lượng công an phát hiện, lập biên bản và tạm giữ tang vật.
Kết quả giám định khẩu súng và 5 viên đạn trên được chế tạo thủ công.
Có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng, súng còn bắn được và đạn nổ bình thường.
Căn cứ kết quả điều tra, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Tín, Lê Văn Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và Trần Hữu Thắng.
Về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Riêng Bùi Thanh Tha bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh, có mối quan hệ hoạt động đi lại phức tạp.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp công tác, lực lượng an ninh điều tra đã bắt giữ Tha.
Tại phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh và di lý về tỉnh Trà Vinh.
Để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Cai Lậy vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm.
Mai Chí Hiếu ngụ tại xã Mỹ Phước Tây, Lê Minh Phận ngụ tại xã Mỹ Hạnh Trung.
Võ Văn Lộ và Đặng Ngọc Thạch cùng ngụ tại xã Tân Bình, thị xã Cai Lậy.
Về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, do có mâu thuẫn với một thanh niên ngụ xã Hậu Mỹ Phú, huyện Cái Bè.
Ngày 28 tháng 8, Hiếu cùng Phận, Thạch, Lộ và một số đối tượng khác.
Điều khiển xe mô tô mang theo dao tự chế tìm người thanh niên để giải quyết.
Do không biết nhà người cần tìm, nhóm đối tượng đã chạy lòng vòng.
Trong khu dân cư Mỹ Phước Tây.
Nhóm của Hiếu đạp ngã cổng rào, dùng dao tự chế chém vỡ kính cửa nhà một hộ dân.
Sau đó, Thạch và Phận mang hung khí đến nhà Phận cất giấu.
Sau khi điều tra làm rõ, Công an thị xã Cai Lậy bắt tạm giam 4 đối tượng.
Thu giữ nhiều hung khí, tiếp tục điều tra, xử lý.
Hệ thống camera an ninh là giải pháp hữu hiệu, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, góp phần đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Hệ thống này được xem như là tai mắt, cánh tay nối dài.
Giúp cho lực lượng công an trong quản lý, giám sát tốt địa bàn.
Điều tra khám phá nhanh, kịp thời các vụ án và vụ việc vi phạm pháp luật.
Và trong thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai hiệu quả.
Việc lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh trật tự.
Và địa bàn phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là một trong số đó.
Tuyến đường Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, Triều Khúc và nhiều ngõ ngách.
Trên địa bàn phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Giờ đây đã có những mắt thần giám sát như thế này.
Từ đó, mọi hoạt động tại hiện trường đều được kết nối trực tiếp.
Đến trụ sở công an phường Thanh Xuân Nam.
Giúp lực lượng công an xử lý, điều tra, làm rõ các vụ việc.
Một cách nhanh chóng, kịp thời.
Ban đầu thì cũng có những người dân thì người ta cũng chưa hiểu hết được.
Cái tác dụng là cái tính chất của cái mô hình này. Tôi.
Thứ nhất là tôi cũng đã làm quan điểm là làm bài bản.
Cùng với khu dân cư nắm bắt được cái đó thì cũng đã trực tiếp tổ chức tuyên truyền vận động.
có những trường hợp chúng tôi tuyên truyền vận động cá biệt
Có trường hợp chúng tôi mở hội nghị giao tuyên truyền.
Và sau đó thì đến giờ phút này là tất cả những người dân.
Hầu hết là trên địa bàn đều ủng hộ.
Và rất là phấn khởi khi mà công an phường.
Đã tiến hành triển khai và lắp đặt cái hệ thống này.
Hiệu quả của hệ thống camera an ninh thì đã rõ.
Nhưng để mỗi người dân và các doanh nghiệp tổ chức trên địa bàn.
Nhận thức được điều này và cùng tham gia với lực lượng công an.
Là điều không dễ dàng.
Từ thực tiễn và yêu cầu đặt ra.
Công an phường Thanh Xuân Nam đã tham mưu cho ban chỉ đạo 138 phường.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Trong đó tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cán bộ, nhân dân.
tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Thông qua mô hình xã hội hóa lắp đặt camera an ninh.
Tôi thấy cái việc lắp camera nó rất là thiết thực.
Thế cho nên là cùng với bà con.
Là gia đình chúng tôi có xin ủng hộ.
Lắp một số camera trên các tuyến đường hoạt động của phường.
Để chúng ta giám sát, theo dõi thuận lợi trong mọi việc.
Về cái việc mà triển khai thực hiện cái mô hình này.
Sau khi tổ chức họp và triển khai tới các hệ thống chính trị cư.
Thì nhân dân rất là vui mừng phấn khởi.
Thì qua cái hệ thống camera giám sát này.
Thì ý thức của người dân cũng được nâng lên.
Đặc biệt là cái vấn đề về đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cũng như là vấn đề trật tự đô thị.
Qua cái camera này thì cái tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội cũng như tình hình tội phạm.
Giảm do có những cái giám sát thường xuyên như thế.
Đến nay, phường Thanh Xuân Nam đã khảo sát vị trí.
Và tiến hành lắp đặt 31 camera an ninh.
Tại các tuyến đường quan trọng trên địa bàn.
Thành công của mô hình còn thể hiện.
Qua sự tin tưởng, ủng hộ và tham gia nhiệt tình.
Của người dân và các đơn vị tổ chức trên địa bàn.
Từ đó tạo thế trận an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở qua các mắt thần giám sát.
Phường Thanh Xuân Nam là một trong phường đầu tiên.
Của quận triển khai tốt mô hình này.
Với cái mô hình đầu tiên là 31 mắt.
Tôi cũng yêu cầu đối với tất cả công an các phường.
Về tham mưu cho Đảng ủy ban và ban chỉ đạo 138 các phường.
Làm sao đến bắt đầu từ năm 2003.
Mỗi phường phải xây dựng một hệ thống camera.
Xã hội hóa như này.
Và trong vòng 5 năm tới, chúng ta hướng tới năm 2000.
Là toàn quận sẽ được phủ sóng toàn bộ camera.
Được giám sát, được bảo vệ người dân tốt hơn.
Đảm bảo an toàn tốt hơn cho người dân.
Trong sinh sống, đảm bảo bình yên của nhân dân.
Triển khai mô hình camera an ninh.
Là việc làm thật sự cần thiết.
Và phù hợp với bối cảnh hiện nay.
Từ sự thành công của giai đoạn 1.
Thời gian tới, Công an phường Thanh Xuân Nam.
Công an quận Thanh Xuân và trên.
Toàn thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Đồng hành cùng lực lượng công an.
Nhằm hướng đến sự bình yên.
Đối với từng địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị, qua gần 2 ngày xét xử.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên phạt 5 bị cáo.
Gồm Nguyễn Minh Triều, Lê Tuấn Dũ.
Nguyễn Văn Út, Phạm Văn Mãi.
Và Huỳnh Phúc Chia về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với mức án tổng cộng.
Gần 45 năm tù.
Theo cáo trạng, Út nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tiền của một thương lái.
Ở Cần Thơ bằng hợp đồng mua bán lúa.
Sau đó Út liên lạc với các đối tượng trên.
Để dẫn thương lái đi xem lúa.
Rồi đưa ra thông tin gian dối.
Là Út đã đưa giống lúa để giao cho nông dân.
Gieo xạ và bao tiêu.
Đặt cọc mua từ trước.
Bằng thủ đoạn này, tháng 6 năm hai nghìn.
Các đối tượng đã dẫn dụ thương lái.
Ký các hợp đồng mua bán lúa.
Để Út chiếm đoạt 405 triệu tiền đặt cọc.
Và ít ngày sau thì cũng với thủ đoạn trên.
Út đã giúp sức để Dũ tiếp tục.
Ký hợp đồng mua bán lúa với bị hại.
Và chiếm đoạt 150 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện.
Triều đưa ra thông tin gian dối với một công ty.
Lương thực có trụ sở tại thành phố Cần Thơ.
Để nhận 450 triệu đồng tiền cọc.
Rồi chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo.
Từ 4 đến 13 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
vào chiều ngày chín tháng mười một
Phiên tòa xét xử vụ án.
Tiếp tục xét hỏi bị cáo Phạm Thị Hương.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dầu khí Thanh Bình.
Theo cáo trạng qua giới thiệu.
Phan Thanh Hữu đã đồng ý.
Và chỉ đạo Nguyễn Hữu Tứ.
Bán xăng nhập lậu cho Phạm Thị Hương.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2.
Năm 2021, Hương đã mua.
Gần 8 triệu lít xăng nhập lậu của Nguyễn Hữu Tứ.
Đưa về bán thu lợi bất chính hơn bốn.
Tỷ đồng. Tại phiên tòa.
Bị cáo Hương đồng ý với nội dung cáo trạng.
Bị truy tố tội buôn lậu, đồng thời.
Bày tỏ sự ăn năn hối hận, xin được khoan hồng.
Trước thông tin lan truyền trên.
Các mạng xã hội về việc giá xăng dầu.
Có thể tăng lên đến 100.000 đồng một lít.
Đại diện Bộ Công Thương khẳng định.
Đây chỉ là những thông tin đồn đoán.
Không có căn cứ. Trong trách nhiệm của mình.
Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đang phối hợp.
Rà soát, tính toán điều chỉnh mức chi phí.
Định mức để tính giá cơ sở.
Xăng dầu, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Kinh doanh xăng dầu, từ đó đảm bảo.
Cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường.
Cũng như đảm bảo quyền lợi cho các đối tượng liên quan.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, mới đây.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đã bắt giữ 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đã giả danh.
Nhân viên Sở Y tế Hà Nội và.
Bệnh viện Mắt Trung ương để chiếm đoạt.
Tài sản của khách hàng qua việc mua hàng.
Để được cấp sổ vàng khám chữa bệnh.
Theo điều tra.
vào khoảng tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Nguyễn Hồng Dương, sinh năm 1995.
Ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Lập công ty cổ phần EHA Group.
Nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán.
Thực phẩm chức năng về mắt. Đến tháng 10.
Năm 2021, các đối tượng nảy.
Sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Bằng cách làm giả các giấy tờ của.
Bệnh viện Mắt Trung ương của Sở Y tế Hà Nội.
Bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn.
Bán hàng, liên lạc với khách hàng.
Tự giới thiệu là nhân viên, bác sĩ.
Của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết.
Nếu khách mua thuốc theo liệu trình.
Sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách.
Hồ sơ vàng hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua, các đối tượng.
Sẽ chuẩn bị thuốc kèm theo giấy tờ giả.
Do phần mềm tạo ra.
Các đối tượng này là không có.
Các cái chứng chỉ hay là.
Bằng cấp học hành gì.
Đối với các cái về y tế.
Dựng lên một cái kịch bản.
Và in ra cái kịch bản đấy.
Và giao cho các nhân viên.
Để nhân viên nói để cho người dân.
Chúng đưa ra là những khám chữa bệnh miễn phí.
Về mắt này, về được.
Nếu mà không dùng hết thuốc.
Thì có thể để mua lại thuốc.
Với giá cao và sẽ quan trọng là.
Người dân sẽ được.
Hỗ trợ tiền bảo hiểm.
Bên cạnh đó, cũng theo cơ quan điều tra.
Để được hưởng những quyền lợi đó.
Khách hàng phải nộp tiền phí để làm hồ sơ vàng.
Kèm tặng thuốc miễn phí.
Hoặc mua thuốc theo liệu trình.
Và mỗi hồ sơ sẽ tăng dần theo chính sách.
Với số tiền hỗ trợ có thể lên đến.
Vài trăm triệu một người.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy.
Thì chúng yêu cầu người dân.
Phải bỏ tiền chi phí.
Để làm các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là.
Đều các đối tượng tự làm giả.
Và in hình có chữ ký con dấu.
Của giám đốc Bệnh viện Mắt Trung ương.
Và Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm.
Tài sản của khoảng hơn 700 người.
Trên khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.